Hôm nay 12 tháng 3, thông tin từ Chi cục Thủy sản Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hải Dương cho biết.
Nguyên nhân khiến hơn 100 tấn cá lồng của các hộ dân nuôi trên sông Thái Bình thuộc địa bàn xã Nhân Huệ.
Thành phố Chí Linh bị chết ngày 6 tháng 3 là do thiếu oxy và có thể do nước sông bị ô nhiễm.
Kết quả đo nhanh mẫu nước tại khu vực lồng cá cho thấy hàm lượng oxy hòa tan trong nước không đạt quy chuẩn Việt Nam.
Theo phản ánh của các hộ dân nuôi cá, thời điểm xảy ra sự cố, nước sông Thái Bình có màu đen và có mùi hôi.
Hiện Sở Tài nguyên và Môi trường đề nghị tỉnh Hải Dương ra soát và giải quyết tình trạng nuôi cá lồng tự phát để bảo đảm vệ sinh môi trường.
Chính quyền các địa phương tăng cường giám sát xử lý các cơ sở sản xuất kinh doanh xả thải không bảo đảm quy định.